Tại Hà Nội, Bộ Khoa học và Công nghệ phối hợp với Tổ chức Sở hữu trí tuệ Thế giới, Tổng cục Sở hữu trí tuệ Hàn Quốc.
Tổng kết cuộc thi sáng chế với chủ đề Sáng tạo cho cuộc sống hàng ngày.
10 giải pháp thuộc các lĩnh vực cơ khí, điện tử, hóa dược, y dược và môi trường lọt vào vòng trung khảo.
Cuộc thi sáng chế năm 2018 với chủ đề Sáng tạo công nghệ cho cuộc sống hàng ngày.
Có mục đích khuyến khích các hoạt động sáng chế sáng tạo nhằm tạo ra các công nghệ.
Giải pháp kỹ thuật mới có tính ứng dụng rộng rãi, dễ dàng và tiết kiệm chi phí.
Để đáp ứng các nhu cầu thiết thực của cuộc sống, góp phần vào sự phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Theo đánh giá của ban tổ chức, cuộc thi đã thu hút được sự quan tâm của cộng đồng khoa học.
Các nhà sáng chế và đông đảo công chúng.
Nhiều giải pháp có trình độ sáng tạo và khả năng áp dụng cao đã và đang góp phần thiết thực.
Vào việc cải thiện đời sống kinh tế xã hội của người dân và phát triển doanh nghiệp.